Chính phủ Venezuela ngày 12 tháng 6 thông báo ghi nhận ca mắc bệnh đậu mùa khỉ đầu tiên ở nước này.
Bệnh nhân là một người đàn ông trở về từ thành phố Madrid, Tây Ban Nha và nhập cảnh tại sân bay gần với thủ đô Caracas.
Trong một tuyên bố, Bộ trưởng Y tế Venezuela cho biết cơ quan chức năng đang tiến hành truy vết những người tiếp xúc với ca bệnh này.
Người đàn ông này được cách ly ngay lập tức và sau khi tiến hành các xét nghiệm cần thiết đã có kết quả dương tính với virus bệnh đậu mùa khỉ.
Giới chức Venezuela chưa xác nhận độ tuổi của người bệnh này.
Argentina là nước đầu tiên ở Mỹ Latin ghi nhận trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Bệnh đậu mùa khỉ được ghi nhận là bệnh đặc hữu ở Tây và Trung Phi.
Trong khi bệnh cũng đã xuất hiện tại nhiều khu vực khác, phần lớn là ở các nước châu Âu, nhiều nhất là ở Anh, Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha.